Nhân dịp kỷ niệm 50 năm ngày Bác Hồ đi xa, 50 năm toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta thực hiện di chúc thiêng liêng của Bác.
Tối ngày 21 tháng 8, Đài Tiếng nói Việt Nam phối hợp với tỉnh Nghệ An và thành phố Hồ Chí Minh tổ chức chương trình chính luận nghệ thuật đặc biệt mang tên Muôn vàn tình thương yêu.
Tham dự chương trình có đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư cùng các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Đây là chương trình chính luận nghệ thuật đặc sắc có ý nghĩa chính trị quan trọng nhằm tôn vinh giá trị trường tồn của bản di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đối với sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, xây dựng và chỉnh đốn Đảng, củng cố khối đại đoàn kết toàn dân tộc, thực hiện mục tiêu độc lập dân tộc gắn liền với chủ nghĩa xã hội.
Chương trình được dàn dựng công phu, nhiều tâm huyết và sáng tạo với sự tham gia của đông đảo các nhà báo, nghệ sĩ, diễn viên trên cả nước.
Chương trình bao gồm những tác phẩm âm nhạc viết về người, về đất nước của các tác giả nổi tiếng, các tiểu phẩm kịch ngắn.
Clip tư liệu ghi lại những câu chuyện lịch sử về thân thế và sự nghiệp cách mạng bình dị mà vĩ đại của Bác.
Chương trình được thực hiện tại ba điểm cầu: Nhà hát Đài Tiếng nói Việt Nam, khu di tích lịch sử Kim Liên và Bến Nhà Rồng.